Công an phường Vĩnh Hiệp, thành phố Rạch Giá, tỉnh Kiên Giang vừa bắt giữ và ngăn chặn kịp thời.
Một nhóm thanh niên chuẩn bị hung khí để giải quyết mâu thuẫn với một nhóm thanh niên khác xảy ra trên địa bàn.
Trương Thành Nam Em có mâu thuẫn với nhóm Nguyễn Văn Tài nên đã gọi điện hẹn gặp.
Tại khu phố Vĩnh Phát, phường Vĩnh Hiệp để giải quyết mâu thuẫn.
Nắm bắt được thông tin, vào khoảng 1 giờ sáng ngày 16 tháng 6, phát hiện nhóm của Trường Em gồm 13 người.
Công an phường đã ập ra kiểm tra thu giữ 7 cây dao tự chế được giấu trong cốp xe máy và đưa tất cả về trụ sở.
Tòa án Nhân dân tỉnh Hải Dương xét xử bị cáo Hoàng Kim Thành ở huyện Nam Sách về tội mua bán trái phép chất ma túy.
Trước đó bị cáo đã có hai tiền án về cùng tội danh này.
Theo cáo trạng, vào ngày 14 tháng 2 tại nhà của Thành ở thị trấn Nam Sách.
Công an tỉnh Hải Dương bắt quả tang Thành đang cầm một túi ni lông chứa 51,99 gram ma túy loại methamphetamine.
Qua đấu tranh, Thành khai nhận mua của người khác.
Với mục đích để bán.
Căn cứ hồ sơ tài liệu của vụ án, hội đồng xét xử tuyên phạt bị cáo Hoàng Kim Thành 16 năm tù.
Tự công an thành phố Từ Sơn, tỉnh Bắc Ninh vừa ra quyết định khởi tố vụ án, khởi tố bị can đối với Đỗ Trung Kiên.
Ở xã Tân Chi, huyện Tân Dương về hành vi mua bán trái phép chất ma túy và tàng trữ trái phép vũ khí quân dụng.
Trước đó vào ngày 10 tháng 6 tại khu vực phường Tân Hồng, thành phố Từ Sơn.
Lực lượng công an đã bắt quả tang Kiên có hành vi mua bán trái phép chất ma túy.
Tại hiện trường, lực lượng công an thu giữ 9.700 viên ma túy và hai túi ma túy có tổng trọng lượng trên 5,5 kg.
Tiến hành khám xét nơi ở của Kiên, cơ quan công an thu giữ một khẩu súng ngắn và 34 viên đạn.
Kiên khai nhận mua ma túy của một đối tượng ở Hà Nội về bán cho các đối tượng trong và ngoài địa bàn tỉnh.
Công an tỉnh Bình Phước hiện đang phối hợp với công an huyện Bù Gia Mập điều tra làm rõ vụ nghi án mạng đặc biệt nghiêm trọng.
Khiến hai người tử vong, một người bị thương xảy ra vào dạng sáng ngày hôm qua.
Vào khoảng 3 giờ sáng qua, công an xã Bù Gia Mập nhận được tin báo cháy tại căn nhà bà Trần Thị Ngọc Vân.
Tại thôn Bù Rên, xã Bù Gia Mập.
Ngay lập tức công an xã Bù Gia Mập đã phối hợp với các lực lượng chức năng đến hiện trường.
Khi phá cửa vào trong, lực lượng công an xã và người dân phát hiện ông Nguyễn Đình Nhi là chồng bà Vân đang hôn mê.
Nằm bất tỉnh ở phòng khách, bên cạnh có một chai thuốc sâu.
Tại phòng ngủ có hai nạn nhân nữ đã chết cháy gồm bà Trần Thị Ngọc Vân và bà Trần Thị Ngọc Tùng, thường trú tỉnh Quảng Nam.
Ông Nhi sau đó được lực lượng công an đưa đi cấp cứu.
Món bún chả với công thức của bếp trưởng Đỗ Thị Hải Lý ở Đại sứ quán Anh tại Việt Nam.
Đã vinh dự được đưa vào cuốn sách nấu ăn kỷ niệm đại lễ Bạch Kim của nữ hoàng Anh Elizabeth đệ nhị.
Đại sứ Anh tại Việt Nam ông Gareth Ward giới thiệu trong cuốn sách rằng bún chả là niềm tự hào của ẩm thực Hà Nội.
Không người dân địa phương hay khách du lịch nào có thể cưỡng lại mùi hương của chả nướng khi đi qua những hàng ăn trên phố.
Nhân kỷ niệm 70 năm trị vì của nữ hoàng Anh Elizabeth đệ nhị, 70 đại sứ quán Anh trên toàn thế giới.
Đã cùng sưu tầm những công thức món ăn được phục vụ trong các chuyến thăm của Hoàng gia Anh.
Chỉ còn ít ngày nữa.
Kỳ thi tuyển sinh vào lớp 10 công lập không chuyên năm học 2022-2023 sẽ diễn ra tại Hà Nội.
Kỳ thi này thu hút gần 107.000 thí sinh, trong đó có hơn 300 thí sinh tự do.
Đây là kỳ thi đầu tiên trong năm 2022 lại có quy mô thí sinh dự thi lớn.
Vì vậy, công tác chuẩn bị tổ chức kỳ thi được xác định là phần việc quan trọng nhất.
Hiện tại các điểm thi đang gấp rút hoàn thành công tác chuẩn bị cơ sở vật chất, đảm bảo kỳ thi diễn ra thành công.
Điểm thi trường Trung học cơ sở Nguyễn Tri Phương.
Dự kiến sẽ đón 288 thí sinh.
Bảng sơ đồ khá chi tiết các phòng thi được đặt ngay cổng vào.
Camera giám sát tủ đựng đề thi đã được bật 24 trên 24.
Các phòng thi, phòng chờ, phòng cách ly cũng đã sẵn sàng.
Tôi cũng đã thực hiện đầy đủ về cơ sở vật chất, về các cái thiết bị để theo yêu cầu để phục vụ tốt nhất cho cái kỳ thi này.
Đến thời điểm hiện tại thì tất cả những cơ sở vật chất, những cái thiết bị thì đã được chuẩn bị một cách đầy đủ.
Điểm mới trong công tác đảm bảo an ninh an toàn đó là các điểm thi còn phải bố trí địa điểm an toàn.
Cách biệt phòng thi tối thiểu 25 mét để bảo quản vật dụng, tư trang cá nhân của thí sinh và các tài liệu.
Hiện các nhà trường đã khẩn trương lên phương án chuẩn bị phòng bảo quản đồ.
Sẽ chuẩn bị mỗi phòng thi một hộp hoặc là một cái túi riêng.
Sau đó khi các em vào phòng thi thì yêu cầu tất cả các đồ đạc của các em không phục vụ cho kỳ thi đều để được vào túi này.
Sau đó cho niêm phong túi này và mang về.
Khu vực để đảm bảo cách khu vực phòng thi của các em 200 mét.
Tuyển sinh lớp 10 là kỳ thi có sức cạnh tranh lớn, tác động trực tiếp đến an sinh xã hội của thành phố Hà Nội.
Và luôn có sức nóng từ khâu tổ chức đến các khâu làm thi.
Năm nay, mặc dù dịch bệnh COVID-19 đã tạm lắng.
Tuy nhiên, tại các điểm thi, công tác phòng chống dịch cũng như lên phương án các tình huống thời tiết bất thường đã được chuẩn bị kỹ lưỡng.
Và từng quận huyện đã có những ban chỉ đạo thi của các quận huyện đã tổ chức kiểm tra cơ sở vật chất.
Trang thiết bị cũng như các điều kiện đáp ứng được yêu cầu phục vụ cho kỳ thi với các điều kiện thời tiết trong tình hình hiện nay.
Thứ hai nữa là đối với cái việc mà thí sinh triển khai thí sinh trong cái việc mà phòng chống dịch bệnh F0 thì.
Đến thời điểm này thì các điểm thi đã bố trí các phòng thi dự phòng và chuẩn bị đầy đủ cơ sở vật chất.
Trang thiết bị bảo hộ cũng như là các thiết bị để phục vụ cho các phòng thi mà có thí sinh F0.
Sở Giáo dục và Đào tạo cho biết.
Tổng chỉ tiêu tuyển sinh vào lớp 10 công lập không chuyên là gần 70.000.
Với con số gần 107.000 thí sinh đăng ký dự thi, thì đây được xem là cuộc thi có sức cạnh tranh lớn.
Điều này cũng đòi hỏi các điểm thi phải có sự chuẩn bị kỹ lưỡng.
Với mục tiêu chuẩn bị kỳ thi thành công, an toàn, chất lượng.
Vào sáng ngày hôm nay, hơn 106.000 thí sinh sẽ tới điểm thi làm thủ tục dự thi vào lớp 10 trung học phổ thông công lập ở Hà Nội.
Năm học 2022-2023.
Theo quy chế, 9 giờ thí sinh có mặt đầy đủ.
Tại phòng thi, cán bộ coi thi sẽ phổ biến quy chế thi cho thí sinh.
Trường hợp thí sinh trong phòng thi yêu cầu sửa chữa các sai sót một số nội dung.
Cán bộ coi thi sẽ hướng dẫn học sinh kê khai, đề nghị chỉnh sửa sai sót.
Sau đó cán bộ coi thi kiểm tra các nội dung sai sót, tập hợp lại và nộp cho trưởng điểm thi.
Sau 19 ngày làm việc, kỳ họp thứ ba Quốc hội khóa 15 đã bế mạc.
Đây là kỳ họp tập trung đầu tiên sau thời gian họp trực tuyến do ảnh hưởng của dịch COVID-19.
Nhiều đại biểu đánh giá đây là kỳ họp hiệu quả, bám sát hơi thở của cuộc sống.
Tiếp tục thể hiện tinh thần đổi mới của Quốc hội.
Tại kỳ họp này, Quốc hội đã quyết định nhiều vấn đề quan trọng của đất nước.
Về kinh tế xã hội, ngân sách, tốc độ phục hồi sau đại dịch của nền kinh tế.
Các chính sách an sinh xã hội trong bối cảnh thích ứng linh hoạt, an toàn với dịch bệnh.
Cùng với đó, Quốc hội đã thông qua nhiều dự án luật, nghị quyết quan trọng.
Quốc hội đã làm việc rất là cật lực với tinh thần trách nhiệm cao.
Để mà hoàn thành các dự án luật cho ý kiến lần đầu.
Cũng như các dự án luật hoặc cần phải biểu quyết thông qua.
Đặc biệt là thông qua và thảo luận những vấn đề quan trọng của đất nước.
Trong đó có về phát biểu về kinh tế xã hội, về quốc phòng an ninh.
Phòng chống tiêu cực, lãng phí, nhất là trong công việc mà chất vấn.
Và trả lời chất vấn các thành viên của Chính phủ.
Có rất nhiều cái điểm mới và theo cái hướng là bây giờ là mình.
Đi thẳng vào vấn đề và những cái vấn đề gì mà cần bổ sẻ.
Cần trao đổi, cần phải thảo luận thì đi thẳng vào vấn đề và tìm những cái giải pháp.
Để mang, tức là theo cái hướng là tìm giải pháp nó tốt nhất.
Để mình có thể là mình tháo gỡ những khó khăn.
Và từ đó thì sẽ có cái kết luận của Quốc hội để mà tiếp tục giao cho chính phủ.
Rồi các bộ ngành để mà thực hiện.
Điểm thành công của chương trình kỳ họp này.
Đó là có bổ sung một số các cái nội dung.
Với cái dự thảo chương trình ban đầu.
Nhưng mà vẫn đảm bảo thời gian và thậm chí là tiết kiệm về thời gian cho các đại biểu.
Và đặc biệt trong các cái phiên thảo luận tại hội trường về góp ý xây dựng luật.
Thì có nhiều ý kiến tranh luận để nhằm cái mục đích là hướng đến cái việc.
Luật khi mà được Quốc hội xem xét thông qua sẽ không chỉ có giá trị.
Ở cái mặt đảm bảo tính chặt chẽ, thống nhất giữa các quy định với nhau.
Mà còn có cái tính xác thực.
Với thực tiễn và nhận được sự đồng tình ủng hộ của đông đảo cử tri.
Khi mà theo dõi cái chương trình của kỳ họp Quốc hội.
Tổ chức cấp thu hồi giấy phép.
Phần cuối là thông tin về truy nã tội phạm.
Cảm ơn quý vị đã dành thời gian quan tâm theo dõi.
Kính chào quý vị và các bạn đến với tiểu mục lệnh truy nã.
Thưa quý vị và các bạn.
Phòng Cảnh sát Hình sự Công an thành phố Hải Phòng đã ra quyết định truy nã.
Đối với đối tượng Vũ.
Phúc Hậu, sinh năm 2000, hộ khẩu thường trú tại tổ dân phố Đoài.
Phường Hải Sơn, quận Đồ Sơn, thành phố Hải Phòng về tội chứa mại dâm.
Đối tượng này có sẹo chấm cách 2 cm dưới sau mép phải.
Còn về tội đánh bạc, Phòng Cảnh sát thi hành án hình sự và hỗ trợ tư pháp.
Công an thành phố Hải Phòng cũng ra quyết định truy nã đối với đối tượng Trịnh Thị Thanh.
Sinh năm 1971, hộ khẩu thường trú tại số 2, lô B26, khu D5, phường Cát Bi.
Quận Hải An, thành phố Hải Phòng.
Đối tượng này cao 1m62 và có nốt ruồi ngay đầu lông mày phải.
Cũng phạm tội đánh bạc và phải nhận quyết định truy nã của công an huyện Vĩnh Bảo.
Thành phố Hải Phòng là đối tượng Hoàng Văn Quận, sinh năm 1980, hộ khẩu thường trú.
Tại thôn An Lạc 1, xã Tiền Phong, huyện Vĩnh Bảo, thành phố Hải Phòng.
Đối tượng này cao 1m65 và có nốt ruồi cách 0,5 cm dưới sau đuôi lông mày phải.
Tất cả các đối tượng vi phạm pháp luật đều phải chịu sự trừng trị bằng những bản án thích đáng.
Vì thế quý vị nếu có thông tin về các đối tượng, hãy báo ngay cho cơ quan cảnh sát điều tra Bộ Công an.
Theo số máy đường dây nóng 692345860 hoặc 692321667 hoặc cơ quan công an nơi gần nhất.
Mọi thông tin cá nhân của quý vị sẽ được bảo mật và sẽ có phần thưởng cho những thông tin có giá trị.
Pháp luật sẽ xử lý nghiêm mọi hành động bao che chứa chấp các đối tượng.
Tuyệt đối không nên có những hành động truy đuổi hay bắt giữ các đối tượng.
Khi chưa có sự can thiệp của lực lượng công an.
Để đảm bảo an toàn, đó là điều quý vị cần hết sức lưu ý.
Lệnh truy nã do truyền hình Công an Nhân dân và Văn phòng Cơ quan Cảnh sát điều tra Bộ Công an phối hợp thực hiện.